Kính chào quý vị khán giả.
Theo các nhân viên y tế và nhân chứng, ngày hôm qua, một nhà báo Mỹ đã bị bắn chết.
Và một người khác bị thương ở Irpin, vùng ngoại ô ở phía tây bắc thủ đô Kiev của Ukraine.
Cùng ngày, Cố vấn an ninh quốc gia của Nhà Trắng Jake Sullivan nhấn mạnh.
Washington không có kế hoạch triển khai các lực lượng quân sự tới Ukraine.
Song Mỹ sẽ bảo vệ từng tấc đất trong lãnh thổ của các nước thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trong khi vẫn tăng cường hỗ trợ các binh sĩ Ukraine, kể cả thông qua việc cung cấp vũ khí phòng không.
Theo ông Sullivan, Mỹ và các đồng minh sẽ tiếp tục gia tăng sức ép nhằm vào Nga.
Đồng thời cảnh báo bất kỳ động thái nào của Trung Quốc hay các nước khác.
Nhằm vào giúp Nga thoát khỏi các lệnh trừng phạt của phương Tây chắc chắn.